Hơn 20 hộ dân ở khu vực Nà Khon, dọc quốc lộ 3 thuộc xã Yên Đĩnh, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Luôn sống trong cảnh thấp thỏm bất an bởi nguy cơ sườn núi phía sau nhà sạt lở bất cứ lúc nào.
Điều đáng nói là công trình khắc phục sạt lở ở đây đã được nhà nước đầu tư hơn 7 tỷ đồng.
Mà vẫn chưa khắc phục được triệt để tình trạng này.
Sau mỗi trận mưa, căn nhà ở dưới chân núi của anh Phạm Đình Hòa.
Một trong 20 hộ dân ở khu vực Nà Khon lại bị nước bùn đất ở trên sườn núi chảy vào nhà.
Trước tình hình đó, anh Hòa đã phải thuê thợ xây bức tường ngăn.
Bùn đất sạt lở xuống đến đâu, anh Hòa lại xây bức tường cao đến đấy.
Đến nay bức tường đá hộc đã được xây cao hơn 3 mét ở sau nhà.
Ngang bằng với tầng 2 của căn nhà gia đình anh đang ở. Nguy cơ sạt lở khu vực này rất là cao anh ạ, bởi vì là mỗi một lần mưa xuống là các cái vết nứt kia nó phát sinh rất là to. Thế và những cái lúc trời mưa ấy là bùn nước là.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới, nguyên nhân chưa thể khắc phục được sạt lở.
Dù dự án đã qua hai đợt thi công là do khảo sát thiết kế đã không đánh giá được thực trạng địa chất.
Không đánh giá được có mạch nước ngầm tại đây.
Gần đây, đơn vị khảo sát thiết kế đã hoàn thiện hồ sơ bổ sung tiếp tục khắc phục sạt lở.
Tại khu vực Nà Khon.
Tuy nhiên, hồ sơ khảo sát thiết kế bổ sung cho xây kè dọ đá ở chân núi.
Mà không đề cập đến việc xử lý khối lượng đất đá rất lớn từ đỉnh núi.
Và lượng đất đá lớn đã sạt lở xuống lưng chừng núi, tới đây sẽ lại sạt xuống chân núi.
Thậm chí ụp lên các ngôi nhà ở phía dưới nên sẽ vẫn không khắc phục được sạt lở.
Do đó chủ đầu tư là Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới cần xem xét lại hiện trạng sạt lở.
Đánh giá mạch nước ngầm tại đây để có giải pháp khắc phục triệt để.
Tránh tình trạng hót dọn chắp vá mang tính chất tình thế, xây dựng kè dọ đá tạm bợ.
Dự án đầu tư số tiền lớn mà không khắc phục được sạt lở như thời gian vừa qua.